Bảo vệ, trong đó có tính mạng, sức khỏe con người và quyền sở hữu hợp pháp tài sản của công dân. Do đó, cơ quan điều tra sẽ làm rõ động cơ, mục đích của cô gái khi thực hiện hành vi, xác định thiệt hại về tài sản, tính mạng và sức khỏe các cá nhân bị ảnh hưởng, làm cơ sở khởi tố vụ án hình sự. Với những hành vi đã gây ra, cô gái có dấu hiệu phạm nhiều tội danh, trong đó có tội hủy hoại tài sản, vô ý làm chết người hoặc giết người, tùy thuộc vào mục đích và nhận thức của người phụ nữ này đối với sự việc. Với những chứng cứ khách quan thể hiện hành vi đốt xe máy tại tầng 1 của khu nhà trọ, mức độ nhận thức điều khiển hành vi của người thực hiện hành vi và hậu quả thiệt hại về tài sản đã gây ra.
Cơ quan điều tra có thể sẽ khởi tố vụ án hình sự về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản theo Điều 178 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Tùy mức độ thiệt hại tài sản mà cô gái này phải đối mặt với khung hình phạt khác nhau và có trách nhiệm bồi thường thiệt hại và thiệt hại khác.
Đã gây ra. Vụ án này thiệt hại không chỉ là tài sản mà còn thiệt hại đến tính mạng, sức khỏe của nhiều người.
Trường hợp có căn cứ cho thấy người phụ nữ này nhận thức được hành vi của mình có thể dẫn đến chết người, nhưng đã mong muốn hoặc bỏ mặc hậu quả chết người xảy ra.
Biết là hành vi có thể dẫn đến nguy hiểm tính mạng người khác, nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi hủy hoại tài sản dẫn đến hậu quả chết người.
Có thể xử lý hình sự về tội giết người theo điều 123 Bộ luật hình sự với tình tiết định khung là giết từ hai người trở lên và vì.
Cơ đê hèn. Trường hợp người này không nhận thức được hành vi của mình có thể dẫn đến chết người, không có mục đích giết người, sự việc thiệt hại về tính mạng, sức khỏe của người khác nằm ngoài ý thức chủ quan của người phụ nữ này thì sẽ bị xử lý hình sự về tội vô ý làm chết người.
Theo quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự, trường hợp này sẽ đối diện với khung hình phạt cao nhất có thể tới 10 năm tù nếu hậu quả làm chết nhiều người.
Như vậy, đối với trường hợp của nghi phạm gây ra vụ án đau lòng.
Khiến hậu quả của hành vi của Hải đã khiến một người tử vong, 5 người bị thương do ngạt khói, 9 xe máy bị thiêu rụi hoàn toàn, nhiều xe máy khác bị hư hỏng.
Trần Thị Thanh Hải có thể sẽ phải đối diện với nhiều tội danh như tội hủy hoại tài sản, vô ý làm chết người hoặc giết người tùy thuộc vào mục đích và nhận thức của người phụ nữ này đối với sự việc.
Đồng thời, với trường hợp làm chết người, nghi phạm Hải có thể đối diện với bản án 10 năm tù.
Ngay lập tức, liên quan đến vụ việc này, Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu điều tra.
Xử lý nghiêm đối tượng phóng hỏa gây cháy nhà, làm một người chết và nhiều người bị thương.
Chủ tịch Hà Nội yêu cầu xử nghiêm nghi can phóng hỏa gây chết người ở Phú Đô.
Liên quan đến vụ hỏa hoạn gây hậu quả nghiêm trọng làm một người chết và nhiều người bị thương.
Tại ngõ 60 phố Châu Văn Liêm, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh giao Công an thành phố chỉ đạo các đơn vị điều tra, xử lý nghiêm vụ việc theo quy định pháp luật.
Đề xuất hình thức khen thưởng kịp thời.
Đối với tập thể, cá nhân tham gia chữa cháy và truy bắt nghi can.
Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng giao Sở Lao động, Thương binh Xã hội và Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm.
Phối hợp với cơ quan chức năng tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ điều trị cho các nạn nhân.
Kết quả thực hiện báo cáo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 5 tháng.
Thông tin kịp thời đến các cơ quan báo chí về kết quả điều tra vụ việc.
Như đã thông tin, vào khoảng 19 h 15 ngày 31 tháng 3.
Tại ngõ 60 phố Châu Văn Liêm.
phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, xảy ra vụ hỏa hoạn gây hậu quả nghiêm trọng.
làm một người chết và nhiều người bị thương.
Khu vực cháy tại nơi để xe ở tầng 1 thuộc nhà cao tầng, kết cấu bê tông, cốt thép.
diện tích mặt sàn khoảng một trăm bảy mươi m hai
170 m2. Công an quận Nam Từ Liêm cho biết, nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn tình ái.
Tài liệu điều tra thể hiện từ khoảng cuối năm 2018.
Trần Thị Thanh Hải có quan hệ tình cảm nam nữ với anh Châu Việt Hát.
Đến cuối tháng 1 năm 2022.
Hải phát hiện gia đình anh Hát ngăn cản, không đồng ý cho hai người tiến đến hôn nhân.
Từ đó, Hải và anh Hát nảy sinh mâu thuẫn, thường xuyên cãi nhau.
Đầu tháng 3 năm 2022, anh Hát chuyển đến ở cùng anh họ là Hoàng Công Vê.
Tại ngõ 60 đường Phú Đô, phường Phú Đô để tránh mặt Hải.
Từ đó, Hải nảy sinh mâu thuẫn với ảnh V.
Vì cho rằng chính anh là người ngăn cản, xúi giục Hát chấm dứt tình cảm với mình.
Hải mường tượng mình có thai nhưng không được bạn trai quan tâm, chăm sóc.
Nên người phụ nữ này càng tích tụ mâu thuẫn với cả anh Hát và anh V.
Và đã nảy sinh ý định trả thù.
Hải mua một chai xăng, khi đến khu trọ, phát hiện xe máy của anh V và châm lửa đốt.
Sau 6 đến 7 lần bật diêm, chiếc xe bùng cháy và lan nhanh cả tầng 1, khói lan lên cả tòa nhà.
Danh tính 5 nạn nhân bị thương được cơ quan chức năng xác định gồm.
Nguyễn Mạnh Đê sinh năm 1992, Bùi Vân A sinh năm.
1993, Nghiêm Thị Thùy Đê, sinh năm 1992.
Trần Bùi Phương Thờ, sinh năm 2018, Trần Bùi Phương N, sinh năm 2020.
Bệnh nhân đầu tiên là nam thanh niên hơn 20 tuổi.
Đến bệnh viện khoảng 20 giờ đến 20 giờ 30 trong tình trạng đen toàn thân.
Bỏng khoảng 50% diện tích da, đau đớn nhiều.
Các bác sĩ đã xử trí cho bệnh nhân dùng giảm đau, chuyên dịch.
Sơ cấp cứu ở những tổn thương trợt da.
Bệnh viện đã ngay lập tức liên hệ với Viện Bỏng Quốc gia chuyển bệnh nhân cấp cứu.
Phút sau, một phụ nữ khoảng 29 đến 30 tuổi cùng hai cháu bé 2 và 4 tuổi được đưa đến bệnh viện.
Trong đó, bệnh nhi 2 tuổi bị bỏng khoảng 50%, chợt hết da do không có quần áo che chắn.
Sau khi xử trí bằng thuốc giảm đau và truyền muối trong 5 đến 10 phút.
Cả ba bệnh nhân cũng được chuyển đến Viện Bỏng Quốc gia.
Bốn nạn nhân tiếp theo bị bỏng nhẹ, diện tích bỏng không đáng kể, khoảng 5%, sức khỏe ổn định.
Họ được theo dõi tình hình và về nhà trong đêm.
Riêng một bệnh nhân là người cao.
Tuổi, 56 tuổi, có bệnh nền tăng huyết áp và tiểu đường.
Tuy không bị bỏng nhưng bị sặc khói và khó thở.
Các bác sĩ đã làm điện tâm đồ, xác định bệnh nhân bị thiếu máu cơ tim, hẹn khám lại chuyên khoa tim mạch.
Hiện không còn bệnh nhân nào cấp cứu vì bỏng còn ở Bệnh viện Đa khoa Hồng Ngọc.
Đặc biệt, vụ hỏa hoạn làm chị Nguyễn Thị Mai A, sinh năm
Trú tại xã Tản Lĩnh, Ba Vì, Hà Nội, tử vong thương tâm.
Chị A tử vong khi đang mang thai tháng thứ hai và đang chuẩn bị làm đám cưới.
Được biết, chị A là con cả trong gia đình có ba anh chị em.
Sau khi tốt nghiệp đại học, chị A ở lại Hà Nội làm việc tại một công ty về công nghệ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Tản Lĩnh cho biết, chính quyền địa phương đã hỗ trợ gia đình hoàn tất thủ tục mai táng cho nạn nhân.
Thông tin nêu trên được ông Phạm Đình Hùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Theo ông Hùng, nạn nhân thiệt mạng trong vụ hỏa hoạn xảy ra tại ngõ xóm 10.
Đường Phú Đô, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội là chị Nguyễn Thị Mai A, 25 tuổi.
Chú thôn An Hòa, xã Tản Lĩnh, thuê trọ ở ngôi nhà trong ngõ 60 đường Phú Đô.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì, Hà Nội cho hay, gia đình có thông tin với xã rằng.
Chị A đang mang thai tháng thứ hai và sắp làm đám cưới.
Hiện gia đình đang đợi cơ quan công an hoàn tất thủ tục, bàn giao thi thể đưa về quê nhà mai táng.
Vụ việc xảy ra quá đau xót.
Tóm lại, vụ việc đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Và hành vi ngang ngược bất chấp đạo đức và pháp luật của Trần Thị Thanh Hải sẽ bị trừng trị thích đáng.
Đây cũng là bài học cho những cô gái trẻ đừng quá dại dột đánh đổi tương lai để đổi lấy chiến thắng nhất thời.
Quý vị nghĩ gì về bản án 10 năm và chuyện tình dại dột của cô gái này?
Xin hãy để lại bình luận bên dưới.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.